hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thành tâm dịch COVID-19 mới của Trung Quốc. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị và các bạn, số ca mắc COVID-19 cả nước đang giảm liên tục trong 10 ngày qua.
Cập nhật đánh giá cấp độ dịch COVID-19 mới nhất của Bộ Y tế cho thấy.
Cả nước còn 5 tỉnh thuộc vùng cam, 21 tỉnh thành thuộc vùng vàng, số còn lại thuộc vùng xanh.
Theo cập nhật đánh giá cấp độ dịch mới nhất, hiện nước ta có 21 tỉnh thành thuộc cấp độ dịch thứ hai.
Tương đương vùng vàng là Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Phước, Bến Tre, Hòa Bình, Hà Tĩnh.
Thành phố Hải Phòng, Hưng Yên, Lâm Đồng, Nghệ An, Phú Yên, Quảng Bình, Quảng Trị.
Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, Tiền Giang, Vĩnh Long, Vĩnh Phúc, thành phố Đà Nẵng, Đắk Lắc, Đắk Nông và Đồng Nai.
Tỉnh thành còn lại là cấp độ dịch 1, tương đương vùng xanh.
Trong đó có hai đô thị lớn nhất cả nước là thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Về chi tiết cấp độ dịch theo quy mô xã phường, đến trưa ngày 28 tháng 3 cho thấy.
Cả nước hiện có 4.482 xã phường thuộc vùng xanh, chiếm 42,3% trong tổng số xã phường đánh giá.

Số xã phường thuộc vùng cam ba.
Số xã phường thuộc vùng đỏ.
Chiếm khoảng 2,8.
Như vậy, so với đánh giá cấp độ dịch cách đây 10 ngày, số xã phường thuộc vùng xanh đã tăng 145 xã phường.
Số đơn vị thuộc vùng đỏ giảm 146 xã phường.
Số đơn vị thuộc vùng vàng và vùng cam không có sự thay đổi nhiều.
Bộ Y tế cũng đề nghị các bộ ngành địa phương căn cứ kết quả đánh giá.
Các địa phương tổ chức thực hiện linh hoạt các biện pháp đáp ứng phù hợp, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh trên địa bàn.
Linh hoạt tăng cấp độ phòng chống dịch từ cấp độ 3 lên cấp độ 4 ở một số khu vực có diễn biến dịch phức tạp.
Để nhanh chóng kiểm soát tình hình, ngăn chặn hiệu quả lây nhiễm.
Thực hiện hiệu quả nguyên tắc 5K cộng vaccine, thuốc điều trị cộng công nghệ cộng ý thức người dân.
Dù tình hình dịch ở nước ta có những dấu hiệu tích cực, tuy nhiên người dân tuyệt đối không chủ quan lơ là.
Bởi rất nhiều nước trên thế giới đã tái bùng phát dịch sau một thời gian ổn định.
Như vậy, từ ngày 15 tháng 3, nước ta đã mở cửa lại du lịch đón khách quốc tế.
Hàng loạt các dịch vụ khác theo đó cũng được hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, hiện các chủ quán karaoke ở Hà Nội vẫn đang mong ngóng từng ngày để được mở cửa.
Lấy dẫn chứng việc thành phố Hồ Chí Minh cũng như nhiều địa phương khác cho phép karaoke vũ trường hoạt động từ vài tháng nay.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nêu quan điểm.
Thời điểm hiện tại, Hà Nội cũng nên cho dịch vụ karaoke mở cửa.
Ông Nga nói, tại Hà Nội, số ca COVID-19 tuy đang cao, nhưng chúng ta đã xác định sống chung với dịch rồi.
Thì vẫn nên cho các dịch vụ hoạt động trở lại.
Cùng với đó là khuyến cáo người dân nếu ai đang có vấn đề về sức khỏe.
Đang là F hoặc mới tiếp xúc với ca bệnh thì cần tự giác phòng dịch lây lan.
Phân tích kỹ hơn, ông Nga lý giải, hiện tại chính phủ đang yêu cầu Bộ Y tế theo dõi sát diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
và trong nước để kịp thời chuyển biện pháp phòng.
Chống dịch COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Vì thế, việc cho phép karaoke được hoạt động trở lại là phù hợp.
Vì việc dừng quá lâu ảnh hưởng đến người dân rất nhiều, trong khi vốn đầu tư không hề nhỏ.
Chuyên gia y tế Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cũng đồng quan điểm trên, ông Phu đề xuất.
Hà Nội nên mở cửa trở lại dịch vụ karaoke trong bối cảnh đã nới lỏng toàn bộ.
Tuy nhiên, vẫn phải tăng cường kiểm soát rủi ro.
Trong khi đó, ở góc độ kinh tế, chuyên gia Lê Đăng Doanh.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương CIM nhìn nhận.
Ở Hà Nội, hiện có rất nhiều cơ sở kinh doanh karaoke đã đóng cửa hoặc treo biển cho thuê mặt bằng.
Từ đó cho thấy một lượng lớn đã không thể trụ lại.
Khiến rất nhiều người mất việc làm hoặc thiệt hại nặng nề về tài chính.
Nếu việc đóng cửa kéo dài, tình trạng này sẽ còn nặng nề hơn, thêm nhiều cơ sở nữa sẽ phá sản.
Ngoài ra, nhiều chuyên gia còn cho rằng.
Karaoke là một mắt xích trong chuỗi các dịch vụ cần thiết để phát triển kinh tế ban đêm.
Khi Việt Nam mở cửa du lịch đón khách quốc tế.
Một chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke ở Hà Nội cho biết, khoảng 18 tháng ngừng hoạt động.
Chỉ tính riêng chi phí mặt bằng cũng đã tốn hơn tỷ đồng.
Không hoạt động thì lấy đâu ra tiền, tôi phải đi vay để bù vào.
Nếu tình trạng này còn kéo dài thêm nữa thì khả năng là phá sản.
Theo vị này, chi phí cho phần mặt bằng đối với karaoke là khá cao.
Để kinh doanh karaoke thì chủ quán ít cũng phải thuê mặt.
Bằng 50 100 triệu đồng một tháng.
Ấy là chưa kể các chi phí đầu tư và thiết bị điện tử, trang trí cách âm.
Theo thời gian, những phần nội ngoại thất này sẽ xuống cấp và phải tu sửa lại.
Dù nhiều ý kiến cho rằng đã đến lúc Hà Nội nên cho phép mở cửa cho karaoke hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, chưa có bất cứ thông báo nào cho phép loại hình này được hoạt động trở lại.
Quý vị và các bạn thân mến, hiện nay nhiều trẻ mắc Covid-19 nhanh khỏi.
Nhưng có thể gặp hội chứng viêm đa hệ thống trẻ em liên quan COVID-19.
Trẻ có thể bị đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, co giật, các vấn đề liên quan đến đường tiêu hóa hay mất ngủ.
Tình trạng này diễn ra lâu dài có thể ảnh hưởng đến sức khỏe thể chất, tinh thần.
Dưới đây là một số cách giúp kiểm soát hiệu quả chứng hậu COVID-19 ở trẻ.
Do các triệu chứng của COVID-19 giống với các bệnh nhiễm trùng đường hô hấp khác như cảm lạnh thông thường hoặc cúm.
Vì vậy, chúng ta có thể thường bỏ qua các dấu hiệu ban đầu của bệnh.
Tuy nhiên, để bảo vệ trẻ, chẩn đoán sớm là rất quan trọng.
Nếu chậm trễ có thể dẫn đến các biến chứng nặng.
Khi điều trị kịp thời, việc xuất hiện các triệu chứng sau khi khỏi COVID-19 có thể dễ kiểm soát hơn.
Thay vì chăm chú vào các nguồn internet hoặc là cố gắng điều trị cho con bạn bằng các loại thuốc khác nhau.
Điều quan trọng là cha mẹ nên cho trẻ thăm khám để được bác sĩ tư vấn.
Cha mẹ chỉ dùng thuốc cho trẻ khi có sự tư vấn khuyến nghị của bác sĩ.
Không tự ý chữa trị tránh biến chứng xảy ra với bé.
Trong giai đoạn trẻ phục hồi sau COVID-19, cha mẹ cần lưu ý đến chế độ ăn uống và dinh dưỡng của con.
Bé cần chế độ ăn cân bằng, bao gồm tất cả các vitamin, khoáng chất trong bữa ăn.
Ngoài ra phụ huynh luôn nhắc trẻ uống nước, thực phẩm tươi nấu tại nhà.
Và trái cây giàu vitamin C sẽ giúp nâng cao sức khỏe thể chất.
Cha mẹ nên hạn chế cho bé ăn vặt với đồ chế biến sẵn vì có thể làm chậm quá trình hồi phục.
Căng thẳng lo lắng do COVID-19 phổ biến ở người lớn và cũng tồn tại ở trẻ em.
Những biểu hiện thay đổi tâm trạng có thể là dấu hiệu của các vấn đề sức khỏe tâm thần do COVID-19 gây ra ở trẻ.
Lúc này, cha mẹ xác định các dấu hiệu tìm cách khắc phục.
Trẻ cần được hỗ trợ trong trường hợp này.
Cha mẹ chính là những người tốt nhất đồng hành cùng con.
Hậu COVID-19 là điều tất yếu sẽ xảy ra ở những người từng nhiễm.
Thế nên người bệnh không cần phải quá lo lắng.
Khi gặp bất cứ vấn đề gì, hãy đến gặp bác sĩ để được thăm khám và tư vấn điều trị đúng cách.
Mới đây, các nhà khoa học đã đưa ra khuyến cáo mới trong giai đoạn Omicron đang bùng phát.
Là ngoài các triệu chứng phổ biến như rát họng, sốt, mệt mỏi, những trường hợp bị đau bụng, đau dạ dày, tiêu chảy, buồn nôn, chán ăn.
Cũng có thể là dấu hiệu của việc đã nhiễm virus.
Hơn 850.000 báo cáo cá nhân hàng ngày qua app Jokovid.
Chương trình hợp tác đa quốc gia của các cơ quan nghiên cứu danh tiếng như Harvard, Stanford, King's College London.
cho thấy từ tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một đến tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
Tỷ lệ người mắc COVID-19 có vấn đề về đường tiêu hóa tăng mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Bên cạnh đó, các nhà nghiên cứu cũng ghi nhận hiện tượng tăng tỷ lệ người gặp vấn đề về tiêu hóa.
Nhưng xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Từ dữ liệu này, các nhà khoa học đã đưa ra khuyến cáo mới trong giai đoạn Omicron đang bùng phát.
Là ngoài các triệu chứng phổ biến, rát họng, sốt, mệt mỏi, những trường hợp bị đau bụng, đau dạ dày, tiêu chảy, buồn nôn, chán ăn.
Cũng có thể là dấu hiệu của việc đã nhiễm virus.
Cơ chế SARS-CoV-2 gây ra các vấn đề về đường tiêu hóa chưa được lý giải chi tiết.
Nhưng đã có một số cơ sở để đưa ra các giả thuyết.
Các tế bào biểu mô ở nhiều vị trí trong đường tiêu hóa biểu hiện ở mức cao thụ thể ACE2.
Cùng là một loại protein serine protease TMPRSS2 là cánh cửa quan trọng cho sự xâm nhập của SARS-CoV-2.
Gây tổn thương trực tiếp cho đường tiêu hóa.
So với Delta, Omicron có khả năng tái bản nhanh gấp 70 lần trong phế quản, kém hơn ở phổi.
Vì vậy, khả năng virus xuống đường tiêu hóa cao nếu bệnh nhân nhiễm Omicron.
Ngoài ra, việc điều trị COVID-19 cũng có thể ảnh hưởng tới hệ vi sinh vật trong đường ruột.
Gut microbiome gây rối loạn chức năng tiêu hóa.
Một số nghiên cứu cho thấy bệnh nhân khỏi COVID-19 dễ bị thay đổi thành phần vi khuẩn ruột.
Giảm vi khuẩn có lợi, tăng vi khuẩn có hại.
Sự mất cân bằng này khiến phản ứng cơ thể nặng do vi sinh đường ruột ảnh hưởng hệ thống miễn dịch.
Ví dụ là mức độ phản ứng viêm nặng hơn hoặc góp phần gây ra bão cytokine.
Người mắc bệnh mạng tính ở đường tiêu hóa, tâm lý stress, dùng thuốc kháng sinh.
Có thể là nguyên nhân gây ra tình trạng trên.
Hoặc là do bội nhiễm vi khuẩn cơ hội, nhiễm virus khác, ho liên tục gây đau cơ bụng.
Tuy nhiên, bệnh nhân không nên quá lo lắng nếu có triệu chứng đường tiêu hóa.
Bởi phần lớn triệu chứng này không kéo dài, không cần can thiệp bằng thuốc.
Người bệnh nên thư giãn đầu óc, uống nhiều nước, bù điện giải nếu bị tiêu chảy.
Sử dụng men tiêu hóa để tăng thành phần vi sinh có lợi, uống thuốc giảm đau.
Nếu cơn đau gây ra khó chịu liên tục, tư vấn điều trị từ bác sĩ nếu biểu hiện nặng.
Còn tại Tây Ban Nha, những người mắc COVID-19 và chỉ có triệu chứng bình thường.
Hoặc không có triệu chứng có thể tiếp tục hoạt động thường nhật.
Họ sẽ không bắt buộc phải xét nghiệm hay tự cách ly tại nhà.
Quốc gia này đang có kế hoạch để coi COVID-19 như một bệnh cúm thông thường.
Những người mắc COVID-19 và chỉ có triệu chứng bình thường.
hoặc là không có triệu chứng có thể tiếp tục hoạt động thường nhật.
Chỉ những người có nguy cơ mới phải tiếp tục áp dụng các quy định trước đó.
Như người trên 60 tuổi, người bị suy giảm hệ miễn dịch, phụ nữ có thai, nhân viên y tế.
Quy định duy nhất từ các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt một thời vẫn còn áp dụng tại Tây Ban Nha.
Đó là bắt buộc phải đeo khẩu trang tại nơi công cộng trong nhà, khi di chuyển trên xe buýt, tàu, máy bay.
Tại cộng đồng tự trị Galicia, quy định trình bằng chứng chứng minh đã tiêm phòng.
Đã xét nghiệm và đã phục hồi vẫn được áp dụng khi ra vào bệnh viện và viện dưỡng lão.
Cũng như hạn chế số lượng khách ngồi ở mỗi bàn trong nhà hàng.
Những quy định này dự kiến sẽ hết hạn vào ngày 9 tháng 4.
Tây Ban Nha từng là nơi bị ảnh hưởng nặng nề thời kỳ đầu dịch bệnh, nhưng nay đã giảm đáng kể.
Tỷ lệ ca nhiễm 7 ngày 227 ca trên 100.000 dân và chỉ có 3,6% trong tổng số giường bệnh là bệnh nhân COVID-19.
Gần 85% dân số đã tiêm phòng, 51% đã tiêm mũi dự phòng.
Một số quốc gia đã và đang có kế hoạch coi COVID-19 là bệnh đặc hữu.
Có thể kể đến như Indonesia đang chuẩn bị lộ trình, Thái Lan dự kiến từ ngày 1 tháng 7.
Malaysia dự kiến ngày 1 tháng 4. Thụy Điển đã công bố kết thúc đại dịch COVID-19 từ tháng 2 năm 2022.
Và sau một tháng áp dụng, số ca nhiễm có xu hướng giảm mạnh.
Còn tại Trung Quốc, với hơn 6.200 trường hợp dương tính mới trong cộng đồng ngày 27 tháng 3.
Trong đó Thượng Hải chiếm hơn một nửa, siêu đô thị lớn nhất quốc gia này.
Đã trở thành tâm dịch COVID-19 mới nhất của đất nước tỷ dân.
Số liệu do Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc công bố sáng nay ngày 28 tháng 3 cho thấy.
Trung Quốc đại lục đã báo cáo 1.219 ca COVID-19 và gần 5.000 trường hợp không triệu chứng mới.
Trong cộng đồng một ngày trước đó.
Trong đó riêng trung tâm tài chính và cũng là siêu đô thị số 1 của nước này, Thượng Hải.
Có tới 3.500 trường hợp dương tính.
Đây là số ca trong ngày cao nhất từ trước đến nay trong bối cảnh lây nhiễm.
Tăng cao kỷ lục tại thành phố này trong tuần qua.
Thượng Hải đang đối mặt với đợt bùng phát mới trong gần một tháng.
Khi số ca không triệu chứng mới tại đây đã chiếm gần 70% tổng số trường hợp không triệu chứng của Trung Quốc.
Trong thông báo ngày 28 tháng 3.
Phát biểu tại cuộc họp báo sáng nay, bà Ngô Phạm, thành viên nhóm chuyên gia.
Tiểu tổ lãnh đạo phòng chống dịch COVID-19 của Thượng Hải cho biết.
Dịch bệnh phát triển theo cụm ở các khu vực và đã lan rộng ra khắp thành phố.
Tiêm ẩn nguy cơ bùng phát trên diện rộng.
Bà Ngô Phạm nói, sau khi nghiên cứu và nhận định toàn diện.
Cần có các biện pháp quyết liệt và kiên quyết hơn nữa để giảm thiểu di chuyển trong xã hội của dân cư.
Nhanh chóng xác định người nhiễm, loại bỏ hoàn toàn sự lây truyền của virus tàng hình trong cộng đồng.
Từng được coi là một trong những hình mẫu có chiến lược chống dịch thành công nhất Trung Quốc.
Nhưng với số ca bệnh tăng mạnh chưa từng thấy, hiện Thượng Hải đã buộc phải tiến hành xét nghiệm.
Trong toàn thành phố và phong tỏa từng phần các khu dân cư.
Trong một thông báo vừa đưa ra mới đây, Thượng Hải cho biết một đợt xét nghiệm axit nucleic mới.
Sẽ được thực hiện theo từng khu vực, với sông Hoàng Phố là ranh giới bắt đầu từ 28 tháng 3.
Theo đó, trung tâm tài chính với 25 triệu dân này sẽ phong tỏa từng phần.
và xét nghiệm theo hai giai đoạn trong vòng 9 ngày.
Các quận ở phía đông sông Hoàng Phố và một số quận gần đó với khoảng 11 triệu dân.
Sẽ bị phong tỏa từ 28 tháng 3 đến ngày 1 tháng 4.
Các quận còn lại ở phía tây sông Hoàng Phố sẽ phong tỏa từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 4.
Người dân được yêu cầu ở nhà, trừ những người làm việc trong lĩnh vực dịch vụ quan trọng.
Như nhiên liệu, điện, giao thông, vệ sinh và cung cấp thực phẩm.
Xe buýt, taxi và hệ thống tàu điện ngầm sẽ ngừng hoạt động.
Đây là sự gián đoạn lớn nhất liên quan đến COVID-19 xảy ra tại thành phố này cho đến nay.
Tuy nhiên, trong thông báo mới nhất sáng 28 tháng 3, giới chức Thượng Hải khẳng định.
Sân bay đường sắt và các hoạt động vận chuyển hành khách và hàng hóa quốc tế tại đây.
Vẫn đang hoạt động bình thường.
Quý vị thân mến, giới quan sát nhận định Thượng Hải có thể là phép thử cho chiến lược.
Zero Covid của Trung Quốc.
Trước đó, chính quyền thành phố này đã khẳng định sẽ không phong tỏa để tránh làm ảnh hưởng.
Đến kinh tế, thay vào đó sẽ áp dụng việc phong tỏa 48 giờ tại từng khu vực có dịch.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.